Hòa trong không khí kỷ niệm 130 năm ngày sinh nhật Bác, tại nhiều địa phương trên cả nước đang diễn ra rất nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa nhằm kỷ niệm ngày sinh của Bác.
Tại Đà Nẵng, Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh quân khu 5 đang đón dòng người tấp nập đổ về dâng hương, bày tỏ lòng thành kính dâng lên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đáp ứng nguyện vọng tình cảm thiêng liêng của đồng bào cán bộ chiến sĩ miền Trung dành cho Bác.
Ngày 17 tháng 5 năm 1977, Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh quân khu 5 được mở cửa đón những vị khách đầu tiên.
Năm nay kỷ niệm 130 năm ngày sinh nhật Bác, hàng ngàn người dân, lực lượng vũ trang, thanh thiếu niên trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam đã đến dâng hương, dâng hoa, báo công lên Bác.
Năm nay, bảo tàng dự kiến sẽ đón 64 đoàn với khoảng hơn 3.500 lượt người từ ngày 11 tháng 5.
Để thực hiện tốt công tác hướng dẫn khách thăm viếng cũng như học tập, đơn vị đã huy động tối đa lực lượng, trực thường xuyên 100% quân số.
Ngày 18 tháng 5 tại khu đài tưởng niệm Bác Hồ, xã Hiệp Lực, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương, Tỉnh ủy Hải Dương đã dâng hoa dâng hương nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi lễ, các đại biểu và nhân dân đã bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong không khí trang nghiêm thành kính, Đảng bộ và nhân dân tỉnh Hải Dương đã báo công với Bác về những kết quả nổi bật đạt được trong năm qua.
Đồng thời quyết tâm phấn đấu thực hiện có hiệu quả các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, góp phần xây dựng quê hương giàu mạnh, đáp lại lòng mong mỏi của Bác trong những lần về thăm.